Các bạn có thể tham khảo các chế độ ăn uống tốt nhất cho năm 2022, được các chuyên gia y tế Hoa Kỳ chuyển đổi thành điểm số, được sử dụng để xác định chế độ ăn uống tốt nhất cho sức khỏe tim mạch và tốt nhất để giảm cân. Một hội đồng gồm 27 chuyên gia đã xem xét 40.
Hạn chế rượu, căng thẳng, tăng cường hoạt động thể chất và không hút thuốc cùng với.
Chế độ ăn kiêng linh hoạt còn được gọi là chế độ ăn bán chay, khuyến khích sử dụng thực phẩm có nguồn gốc thực vật.
Đồng thời cho phép ăn thịt và các sản phẩm động vật khác ở mức độ vừa phải.
Chế độ ăn kiêng linh hoạt liên quan đến trọng lượng cơ thể thấp hơn và giảm tỷ lệ mắc các bệnh mãn tính.
Bao gồm cải thiện các dấu hiệu về sức khỏe trao đổi chất, huyết áp và giảm nguy cơ mắc bệnh đái tháo đường tuyếp 2.
Một nghiên cứu năm 2021 trên tạp chí Appetite chia chế độ ăn kiêng linh hoạt thành ba loại.
Chế độ ăn kiêng khí hậu, hạn chế tiêu thụ thịt bò và thịt cừu.
Một bước cho động vật, loại bỏ tiêu thụ thịt gà và giảm nhân đạo, giảm tất cả các loại tiêu thụ thịt.
Cách tốt nhất để tuân theo kế hoạch ăn kiêng tổng thể để quản lý cân nặng và sức khỏe tổng thể.
Là tối đa hóa lượng thực phẩm toàn phần, thực vật và giảm thiểu thực phẩm đã qua chế biến kỹ.
Ngay cả khi chúng hoàn toàn có nguồn gốc từ thực vật.
Nếu phần lớn các bữa ăn là thực phẩm toàn phần, có nguồn gốc thực vật và protein thực vật.
Có thể thỉnh thoảng ăn các loại thực phẩm từ động vật sẽ mang lại lợi ích cho sức khỏe.
Thứ tư là chế độ ăn uống tận tâm.
Chế độ ăn uống tận tâm hay còn gọi là MIND.
Kết hợp với các khía cạnh của chế độ ăn Địa Trung Hải và DASH.
Để tạo ra một mô hình ăn uống được thiết kế để tập trung vào sức khỏe não bộ.
Mục tiêu chính của chế độ ăn này là để ngăn ngừa chứng sa sút trí tuệ và suy giảm nhận thức liên quan đến tuổi tác.
Nhưng bất kỳ ai cũng có thể tuân theo chế độ ăn mai để giảm cân và giữ gìn sức khỏe tổng thể.

Những người thực hiện chế độ ăn MIND là ăn nhiều hơn 10 loại thực phẩm bảo vệ não bộ.
Đó là các loại rau xanh, các loại hạt, ngũ cốc nguyên hạt, quả mọng, đậu, cá, da cầm, hạn chế bơ và bơ thực vật, phô mai, thịt đỏ, thực phẩm chiên, bánh ngọt và đồ ngọt.
Vì MIND mới hơn cả chế độ ăn Địa Trung Hải và DASH nên có ít nghiên cứu hơn về kết quả của nó.
Tuy nhiên, nghiên cứu về lợi ích sức khỏe của nó đã được công bố là rất ấn tượng.
Trong một nghiên cứu trên gần 1.000 người lớn tuổi.
Những người tuân theo chế độ ăn mai chặt chẽ nhất có nguy cơ phát triển bệnh Alzheimer thấp hơn 53% so với những người ăn kiêng nhiều nhất.
Thứ năm là chế độ ăn kiêng của phòng khám Mayo.
Chế độ ăn kiêng Mayo Clinic đến từ Trung tâm Y tế Hàn Lâm Hoa Kỳ được đánh giá cao.
Tập trung vào chăm sóc sức khỏe tổng hợp, giáo dục và nghiên cứu.
Chương trình kéo dài 12 tuần dựa trên những thói quen lành mạnh thực sự đã được nghiên cứu hỗ trợ.
Bao gồm ăn không giới hạn rau và trái cây, tiêu thụ ngũ cốc nguyên hạt và chất béo lành mạnh cũng như hạn chế đường đối với những gì tự nhiên có trong trái cây. Có hai.
Phần chính trong chế độ ăn kiêng là glucid và glycid.
Giai đoạn đầu tập trung vào thói quen lối sống có liên quan đến cân nặng.
Sau 2 tuần, giai đoạn tiếp theo tập trung vào cách tiêu thụ calo.
Theo cách cân bằng và lành mạnh.
Chế độ ăn kiêng nhấn mạnh một cách tiếp cận lối sống có thể duy trì và lâu dài.
Thứ sáu là chế độ ăn uống TLC. TLC.
Là viết tắt của các liệu pháp thay đổi lối sống.
TLC ủng hộ việc kiểm soát nguy cơ mắc các bệnh tim mạch bằng cách áp dụng lối sống bảo vệ tim.
Được thiết kế như một cách để quản lý cholesterol.
Các hướng dẫn TLC cũng có thể giúp bạn giảm cân và giảm nguy cơ mắc các bệnh mãn tính.

các lựa chọn bổ sung để giảm cholesterol ldl

Bao gồm tiêu thụ 2 gram stanol hoặc sterol thực vật mỗi ngày.

Vì vậy, khuyến khích thực phẩm toàn phần như rau, trái cây, đậu, hạt và ngũ cốc nguyên hạt.
TLC cũng khuyên ít nhất nên dành 30 phút hoạt động thể chất cường độ vừa phải.
Chẳng hạn như đi bộ nhanh và tốt nhất là tất cả các ngày trong tuần.
Thứ bảy là chế độ ăn kiêng theo thể tích.
Nhiều người cho rằng giảm cân cần ăn ít hơn, điều đó hoàn toàn không đúng.
Và chế độ ăn kiêng volumetric đã chứng minh điều đó.
Mặc dù không có loại thực phẩm nào vượt quá giới hạn.
Nhưng ý tưởng là tập trung vào mật độ năng lượng.
Hay còn gọi là số lượng calo trong một phần thức ăn nhất định.
Thực phẩm mật độ năng lượng thấp được khuyến khích.
Chúng bao gồm các loại rau và trái cây chứa nhiều nước.
Không chứa tinh bột cũng như súp làm từ nước dùng.
Ngũ cốc nguyên hạt, protein nạc, đậu, đậu lăng.
Và các sản phẩm từ sữa ít béo được cho phép với khẩu phần vừa phải.
Bánh mì, phô mai và các loại thịt có hàm lượng chất béo cao hơn.
Được giới hạn trong các khẩu phần nhỏ.
Hạn chế thực phẩm chiên rán, đồ ngọt và kẹo.
Và cuối cùng là thứ tám.
Chế độ ăn kiêng Weight Watchers.
Chế độ ăn kiêng WW được xếp hạng cao.
Vì nó được nghiên cứu kỹ lưỡng, lâu đời và không cực đoan.
Trong cách tiếp cận giúp giảm béo bụng hiệu quả trong thời gian dài.
Giúp cải thiện sức khỏe lại có tác dụng.
Đây là chế độ giảm cân tính điểm linh hoạt.
Có kiểm soát lượng calor bằng cách tính điểm tương ứng với từng loại thức ăn.
Mỗi người có cân nặng và chiều cao khác nhau sẽ có số điểm mục tiêu khác nhau.
Dựa theo điểm mục tiêu.
Mà có chế độ thực đơn giảm cân phù hợp.
Chế độ giảm cân WW không hạn chế các loại thực phẩm cụ thể.
Cũng không có bữa ăn hoặc các thực phẩm chuẩn bị sẵn để mua.
Thay vào đó, mọi người được khuyến khích thực hiện việc chọn các thực phẩm lành mạnh.
Và tăng cường hoạt động thể chất.
Đã có nhiều các nhóm về chế độ giảm cân WW.
Chia sẻ về các thực đơn để các thành viên có thể cung cấp cho nhau nhằm đa dạng khẩu phần hơn.
Khẩu phần ăn khoa học là đầy đủ và cân bằng hàm lượng các chất dinh dưỡng.
Mỗi dưỡng chất đều có những tác dụng tốt với cơ thể.
Tuy nhiên, việc dung nạp dư thừa cũng sẽ gây những tác dụng không tốt.